Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án luật đặc xá sửa đổi.
Quy định về điều kiện đặc xá nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu.
Qua 10 năm thi hành luật đặc xá, nhiều bất cập đã được bộc lộ gây khó khăn cho việc thực hiện tốt.
Chính sách này của Đảng, Nhà nước. Do đó, nhiều đại biểu đã đóng góp ý kiến hoàn thiện dự án này.
Theo đó, dự án luật còn chưa quy định chế tài đối với người được đặc xá.
Nhưng không thực hiện các cam kết sau khi được tại ngoại.
Trong khi đó, Chính phủ không thể hiện rõ mở rộng hay thu hẹp đối tượng đặc xá. Người được tha tù trước thời hạn có điều kiện phải thực hiện các nghĩa vụ trong thời gian thử thách. Nhưng luật đặc xá hiện hành cũng như dự thảo luật không quy định nội dung này. Nếu trong thời gian thử thách họ vi phạm nghĩa vụ từ 2 lần trở lên hoặc bị xử phạt vi phạm hành chính 2 lần trở lên thì tòa án có thể hủy bỏ quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện đối với người đó và buộc họ phải chấp hành hình phạt tù còn lại chưa chấp hành. Còn người được đặc xá là tha bổng hoàn toàn.
Và vì vậy nếu họ có vi phạm hay nói cách khác không thực hiện những cam kết về không vi phạm pháp luật.
Không chấp hành đầy đủ hình phạt bổ sung sau khi được đặc xá thì cũng không có chế tài.
Xử lý cao nhất là đề nghị Chủ tịch nước hủy bỏ quyết định về đặc xá cho phạm nhân đó.
Vì vậy kể cả với điều kiện là những người bị kết án.
Về một trong các tội tôi vừa kể trên đã chấp hành được ít nhất 2/3.
Thời gian chấp hành án phạt tù được đề nghị xem xét đặc xá, tôi cho rằng cần hết sức cân nhắc.
Đối tượng đặc xá được quy định nhân sự kiện trọng đại và ngày lễ lớn của đất nước.
Được quy định tại điều 10 của dự thảo luật thì chỉ bao gồm là người bị kết án phạt tù.
Rồi tù chung thân đang chấp hành hình phạt tù mà không bao gồm ba nhóm đối tượng còn lại.
Ở đây dẫn tới một câu chuyện là không bình đẳng về chính sách giữa hai nhóm đối tượng.
Bởi vì ở đây chỉ mới nói tới người đang chấp hành hình phạt tù.
Vậy còn người được tạm hoãn, tạm đình chỉ.
Và người được hưởng án treo thì câu chuyện về chính sách ở đây là thiết kế trong luật chưa ổn.
Một số ý kiến cho rằng thực tế thời gian qua, số người được đặc xá quá nhiều thì không phải do luật.
Mà do những người thi hành.
Do đó, dự luật cần bảo đảm sự chủ động cần thiết và sự đồng bộ giữa các quy định của pháp luật về đặc xá.
Không nên quy định giới hạn về đối tượng đặc xá, mở rộng thẩm quyền đặc xá của Chủ tịch nước.
Dự thảo luật đặc xá sửa đổi trình Quốc hội tại kỳ họp tập trung sửa đổi vào ba nội dung.
Quy định phù hợp hơn về thời điểm, trình tự, thủ tục, điều kiện được đặc xá.
Bổ sung cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện.
Nhà tạm giữ công an cấp huyện là cơ quan có trách nhiệm thực hiện công tác đặc xá.
Bổ sung trách nhiệm của tổ thẩm định liên ngành, Bộ Tư pháp và Bộ Ngoại giao trong thực hiện công tác đặc xá.